Ngày hôm nay 6 tháng 5, huyện Nhà Bè đã tổ chức Đại hội Đảng bộ lần thứ 12.
Nhiệm ký 2020-2025. Đây là đại hội đảng bộ cấp trên cơ sở đầu tiên được Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo tổ chức đại hội, đại hội điểm để rút kinh nghiệm. Đến dự và chỉ đạo đại hội.
Có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong nhiệm kỳ qua, với sự quyết tâm nêu cao tinh thần đoàn kết, khắc phục khó khăn.
Của cả hệ thống chính trị, huyện Nhà Bè đã đạt được hầu hết các chỉ tiêu của khóa 11 đề ra.
Diện mạo nông thôn mới có nhiều thay đổi theo hướng đô thị hóa, ngành nghề phát triển.
Đời sống của nhân dân từng bước được nâng lên. Trong đó nhiều mô hình nông thôn mới.
Ở các địa phương đã tạo được bước đột phá như mô hình sản xuất các loại khô hải sản.
Ở xã Phú Xuân, mô hình nuôi tôm chân trắng ở xã Hiệp Phước, mô hình trồng nấm, nuôi cá kiển.
Ở xã Nhân Đức, mô hình trồng hoa lan, nấm dược ở xã Long Thới, mô hình trồng rau hữu cơ.
Ở xã Phước Kiển, v.v. Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, bên cạnh đánh giá những kết quả đạt được.
Trong nhiệm kỳ qua, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng đã chỉ ra những mặt còn tồn tại hạn chế.
Để đại hội bàn và tìm ra các giải pháp để khắc phục.
Trong đó, tăng trưởng kinh tế hàng năm đạt từ 12 đến 12,2%, nhưng thu nhập bình quân đầu người.
Chỉ đạt được 85% kế hoạch đề ra.
Chúng ta đạt chỉ tiêu là cuối nhiệm kỳ đạt là 76 triệu đồng một người một năm. Nhưng chúng ta đạt được là 65,5 triệu, tức là 86%.
Ta chỉ đạt 86% chỉ tiêu đại hội thôi, mà đây là chỉ tiêu đạt thấp nhất trong các chỉ tiêu.
Nhưng mà chỉ tiêu thu nhập bình quân có quan trọng không ạ?
Quan trọng không ạ?
Cũng rất quan trọng, rất quan trọng.
Tất nhiên là cái việc chưa đạt đó không chắc là mình yếu kém hoàn toàn đâu.
Thì có khi đặt ra hơi cao.
Có khi mình đặt ra cao quá đạt không nổi, nhưng xét về mặt chỉ tiêu là đây là chỉ tiêu đạt thấp nhất.
Và đây là chỉ tiêu rất quan trọng và thu nhập người dân.
Trong cái lãnh đạo kinh tế của chúng ta đấy, nó chưa thật cụ thể, nó chưa thật kịp thời đồng bộ.
Về phương hướng và nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới, đồng chí cũng hướng tới cho huyện Nhà Bè.
Ba mục tiêu chủ yếu: phấn đấu xây dựng huyện trở thành quận trước năm hai nghìn hai mươi.
Đẩy mạnh phát triển các ngành nghề sản xuất.
Dịch vụ thương mại, công nghiệp, nông, lâm, thủy sản.
Văn hóa hướng đến xây dựng gia đình hạnh phúc, bền vững, số lao động được đào tạo nghề đạt trên 90%.